Chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Và sẽ duy trì mở cửa vào thứ bảy, chủ nhật cuối mỗi tháng.
Vào ngày 30 tháng 4 và 1 tháng 5, trụ sở Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố lần đầu tiên.
Đã mở cửa và đã đón 51 đoàn với gần 1.500 du khách trong nước và quốc tế đến tham quan.
Đây là tour du lịch giới thiệu di tích kiến trúc có giá trị nghệ thuật và lịch sử.
Trong quá trình hình thành và phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Giúp du khách tìm hiểu sâu hơn các giá trị kiến trúc đô thị của thành phố.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội chi nhánh Cần Thơ đã có công văn phúc đáp.
Gửi Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Cần Thơ về việc giải quyết đơn.
Của khách hàng mua hợp đồng bảo hiểm.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội MB chi nhánh Cần Thơ khẳng định.
Không có việc ép mua bảo hiểm nhân thọ. Việc mua bảo hiểm nhân thọ là hoàn toàn tự nguyện.
Từ khách hàng, không có việc đánh tráo khái niệm giữa gửi tiết kiệm và bảo hiểm nhân thọ.
MB Cần Thơ đã thực hiện giới thiệu khách hàng tới nhân viên của công ty.
MB Ageas Life để thực hiện tư vấn mua bảo hiểm theo đúng quy định.
Quá trình phối hợp kiểm tra thực trạng hợp đồng bảo hiểm của khách hàng.
MB Cần Thơ xác định hợp đồng được phát hành đầy đủ, khách hàng đã tự nguyện đóng phí.
Và ký đầy đủ hồ sơ khi tham gia trên cơ sở nhu cầu thật của khách hàng.
MB Cần Thơ và công ty MB Aegis Life đã phối hợp làm việc tư vấn rõ ràng.
Đầy đủ quyền lợi cho khách hàng và giải thích thỏa đáng các nội dung vướng mắc của khách hàng.
MB Ageas Life đã có văn bản ngày 9 tháng 8 năm 2023 phúc đáp khách hàng.
Các vướng mắc và quyền lợi theo hợp đồng bảo hiểm.
Một tháng sau lệnh cấm xuất khẩu gạo của Ấn Độ và Nga, tình hình cung cầu của mặt hàng này.
Có nhiều biến động về giá. Chính điều này đã khiến cho giá gạo của Việt Nam tăng vọt.
Và gạo 5% của Việt Nam đang có giá cao nhất thế giới, vượt cả Thái Lan.
Cụ thể, chốt phiên giao dịch ngày 18 tháng 8, giá gạo 5% tấm của Việt Nam.
Là 628 đô la Mỹ một tấn, giảm 10 đô la Mỹ so với thời điểm cao nhất là cuối tuần trước.
Tuy vậy, giá gạo Việt Nam vẫn đang cao nhất thế giới và cao hơn gạo cùng phẩm cấp.
Của Thái Lan 16 đô la Mỹ một tấn. Ngoài loại gạo tiêu chuẩn 5% tấm, các loại gạo thơm.
Gạo chất lượng cao và gạo 25% tấm của cả hai nguồn cung chính này đều giảm.
10 đến 20 đô la Mỹ một tấn, nhưng vẫn ở mức cao.
Thưa quý vị, mới đây, hãng hàng không Vietjet đã mở chuyến bay.
Thẳng đầu tiên kết nối cố đô Huế và Đài Bắc, Đài Loan, Trung Quốc.
Đường bay mới kỳ vọng sẽ mở ra cơ hội phát triển hoạt động du lịch, giao thương.
Và mang du khách quốc tế đến với nhà ga mới Phú Bài, Thừa Thiên Huế.
Chuyến bay đầu tiên kết nối Huế với Đài Bắc được khai thác theo hình thức thuê chuyến.
Bằng tàu bay hiện đại. Trước đó, Vietjet cũng là hãng hàng không khai thác hai đường bay thẳng.
Đến với nhà ga mới Phú Bài từ Côn Minh Trung Quốc và Seoul Incheon Hàn Quốc.
Với các đường bay quốc tế mới đến Huế, Vietjet chung tay xây dựng thêm nhiều sản phẩm.
Chương trình hấp dẫn, thu hút nhiều hơn du khách quốc tế, đưa kinh tế du lịch địa phương.
Phát triển hơn, xứng tầm với tiềm năng và vị thế của một cố đô giàu giá trị di sản như Huế.
Trung tâm xúc tiến thương mại và đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Tổng lãnh sự quán Hàn Quốc.
Tại thành phố tổ chức hội nghị đối thoại giữa lãnh đạo thành phố và doanh nghiệp Hàn Quốc.
Tháng 6 năm 2022, hội nghị đối thoại giữa lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh và cộng đồng doanh nghiệp Hàn Quốc.
Được mở ra để giải quyết 13 trên 21 những vướng mắc mà cộng đồng doanh nghiệp Hàn Quốc đưa ra.
Hội nghị đối thoại lần thứ hai tiếp tục được mở ra năm 2023 là cơ hội để lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể lắng nghe được những đề xuất và hiểu hơn về những vướng mắc mà cộng đồng doanh nghiệp Hàn Quốc.
Đang gặp phải, đặc biệt trong giai đoạn thành phố Hồ Chí Minh chuẩn bị áp dụng những chính sách.
Và cơ chế đặc thù phát triển thành phố trong năm 2023.
Tại buổi đối thoại năm 2023, đại diện Hiệp hội Doanh nghiệp Hàn Quốc tại miền Trung, miền Nam Việt Nam.
Cùng nhiều tập đoàn lớn như Samsung, CJ Food, GS Engineering đã trình bày nhiều thành tựu kinh tế đạt được.
Nhờ sự hỗ trợ của thành phố, song song đó tiếp tục nêu ra nhiều kiến nghị cho tương lai.
Các doanh nghiệp Hàn Quốc tại thành phố hy vọng sẽ có nhiều gỡ nút trong.
Xuất khẩu tại chỗ, về dự thảo sửa đổi liên quan giấy phép lao động, về chính sách hoàn thuế giá trị gia tăng.
Cộng đồng doanh nghiệp kỳ vọng các thủ tục sẽ được giảm bớt hoặc nới lỏng để mở rộng lực lượng lao động.
Người nước ngoài, trong đó có Hàn Quốc. Đồng thời, bằng việc các doanh nghiệp nước ngoài duy trì hoạt động.
Kinh tế một cách thuận lợi thì sẽ đóng góp nhiều hơn nữa, tích cực hơn nữa cho sự phát triển kinh tế của Việt Nam.
Kết luận tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi ghi nhận.
Những ý kiến đóng góp thẳng thắn của doanh nghiệp Hàn Quốc góp phần giúp thành phố Hồ Chí Minh.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, đồng thời đề xuất các tổ công tác chung để giải quyết các vấn đề.
Tồn đọng vướng mắc và trong tháng 9 sẽ thống nhất và thảo luận các cơ hội hợp tác mới.
kết luận tại hội nghị chủ tịch ủy ban nhân dân thành phố hồ chí minh phan văn mãi ghi nhận

kết luận tại hội nghị chủ tịch ủy ban nhân dân thành phố hồ chí minh phan văn mãi ghi nhận

kết luận tại hội nghị chủ tịch ủy ban nhân dân thành phố hồ chí minh phan văn mãi ghi nhận